Hàng nghìn du khách từ Nga hiện mắc kẹt ở Thái Lan do các lệnh trừng phạt của phương Tây đã khiến cho họ gặp nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm chuyến bay về nước.
Theo cơ quan quản lý du lịch Thái Lan, thì đến ngày 8 tháng 3, hơn 7.000 người Nga mắc kẹt tại các địa điểm như là Phuket, Koh Samui, Pattaya, Krabi. Khoảng một nửa trong số đó đang ở đảo Phuket.
Hiệp hội Du lịch Phuket hiện đã yêu cầu các khách sạn giảm giá và kéo dài thời gian lưu trú cho các khách du lịch bất đắc dĩ này.
Du khách Nga có thể sử dụng hệ thống thanh toán UnionPay của Trung Quốc sau khi thẻ do ngân hàng Nga phát hành sử dụng hệ thống Visa và Mastercard ngừng hoạt động.
cũng theo giới chức du lịch thái lan hàng trăm người từ ukraine cũng không thể về nước chủ yếu là do sân bay tại nước này hiện đóng cửa